Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Yên Lạc của tỉnh Vĩnh Phúc vừa bắt giữ đối tượng Phùng Thị Nga.
Trú tại huyện Yên Lạc để điều tra về hành vi lợi dụng các quyền tự do dân chủ.
Xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Trong thời gian từ tháng 10 năm 2020 đến nay, Phùng Thị Nga đã sử dụng nhiều tài khoản Facebook.
Và tài khoản YouTube Dân Oan Vĩnh Phúc để đăng tải nhiều bài viết, video.
Có nội dung xuyên tạc, nói xấu, không đúng sự thật, bôi nhọ xúc phạm danh dự nhân phẩm.
Uy tín đối với các tổ chức cá nhân của huyện Yên Lạc, ảnh hưởng nghiêm trọng đến uy tín.
Danh dự của các đồng chí lãnh đạo cũng như vai trò vị trí chức năng của các cơ quan nhà nước.
Gây dư luận xấu trong cán bộ đảng viên, quần chúng nhân dân và ảnh hưởng đến an ninh chính trị trên địa bàn.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Yên Lạc đã ra lệnh bắt khẩn cấp đối với Phùng Thị Nga.
Về tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp.
Của tổ chức cá nhân, đồng thời tiến hành khám xét nơi ở của các đối tượng.
Thu giữ được nhiều đồ vật tài liệu có liên quan đến vụ án.